Liên quan tới vấn đề thức ăn dành cho học sinh, có thể thấy là thời gian gần đây đã có không ít những trường hợp học sinh bị ngộ độc khi ăn các loại thức ăn vặt được bày bán trước cổng trường.
Tuy nhiên là tình trạng kinh doanh, buôn bán hàng rong, hàng ăn vặt vẫn đang diễn ra khá phổ biến ở nhiều trường học.
Phần lớn nguồn thực phẩm này thường không bảo đảm về chất lượng, không được kiểm dịch, nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng.
Phụ huynh thì không thể kiểm soát được con em của mình, việc buôn bán lại nằm ngoài cổng trường nên nhà trường rất khó quản lý.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Màu sắc bắt mắt, đa dạng.
dạ cũng đó nếu là tùy vào cái lượng mình ăn mình ăn ít không sao mạng nghiệp mới có vấn đề

Chất, phụ gia tạo màu không rõ nguồn gốc. Thức ăn dùng để chế biến thì hoàn toàn không được kiểm dịch. Nơi chế biến thì nằm ngay bên lề đường đầy bụi bẩn. Dạ cũng tốt, thì nếu tùy vào cái lượng mình ăn ít thì không sao, mà ăn nhiều mới có vấn đề. Nói chung là nhà trường nó chẳng có cho bê nó bán vào đâu, nhưng mà bây giờ mình kiếm mánh cơm manh áo á. Bây giờ ra chơi mình đây mình bán nó có 1.000 cây về 4 viên.
Chỉ 1.000 đồng thì mua được 4 viên cá viên chiên. Với giá thành như người bán hàng nói thì liệu chất lượng của thức ăn sẽ như thế nào?
Các bậc phụ huynh, người thì cho rằng vì con đến trường nên họ không thể kiểm soát.
Hết được việc con mua hàng ăn vặt. Còn nhà trường thì cho rằng họ rất khó để quản lý.
Về cái tình trạng ở quán trường thì bản thân nhà trường cũng có bức xúc lắm.
Vì cái này nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe, nhà trường không thể kiểm soát được.
Do đó nó có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của các em học sinh ở trong trường.
Và chúng tôi cũng đã có nhiều biện pháp để ngăn chặn, hạn chế cái chuyện mua bán như vậy.
Bằng cách là chúng tôi đã tham mưu với Ủy ban xã.
Qua những lần họp giao ban, chúng tôi cũng có đưa cái việc.
Kiến nghị với phối hợp với nhà trường để kiểm tra vấn đề thực phẩm của hai quán trên.
Còn bản thân chúng tôi á, với cái vai trò trách nhiệm ở trường thì chúng tôi không thể có quyền hạn để dẹp cái quán đấy được.
Việc phụ huynh không kiểm soát tiền chi tiêu của con cũng tạo điều kiện cho trẻ tự ý mua quá nhiều loại thực phẩm này.
Các bậc phụ huynh và thầy cô giáo cần thường xuyên nhắc nhở con em mình.
Không nên dùng các loại thức ăn vặt không rõ nguồn gốc xuất xứ, chế biến kém vệ sinh trước cổng trường học.
Cơ quan chức năng cần tăng cường hơn nữa việc quản lý hàng rong, kinh doanh buôn bán thực phẩm đường phố.